Trong những năm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hải Dương đã phối hợp với các địa phương và các trường tiểu học trong toàn tỉnh.
Thực hiện đẩy mạnh phong trào giáo dục bơi cho học sinh tiểu học.
Chính vì vậy mà tỷ lệ trẻ em đuối nước giảm đáng kể, số học sinh biết bơi hàng năm tăng từ 15 đến 20%.
Tính đến ngày 15 tháng 6 năm 2019, tỉnh Hải Dương có 62.323 học sinh biết bơi, đạt 37.
Toàn tỉnh hiện có 72 bể bơi, trong đó 35 bể xây, 37 bể di động.
Hiện nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Dương đang tiếp tục triển khai đề án giáo dục bơi cho học sinh tiểu học.
Đồng thời phối hợp với các địa phương tích cực đầu tư nguồn lực và công tác xã hội hóa.
Để tăng số lượng bể bơi và số học sinh biết bơi, nhất là học sinh các khối lớp 3, 4.
Tích cực tuyên truyền về công tác phòng chống đuối nước và giáo dục bơi cho học sinh.
Cháu học bơi hôm nay là 43 ngày rồi ạ. Cháu bơi được 2 đến 30 mét rồi.
Cháu được phương pháp để bơi lội, cháu được các thầy dạy cho.
Nín thở dưới nước và lặn bơi là thở và biết bơi ở đây.
Trong cái quá trình dạy bơi là chúng tôi thường thường là theo chu kỳ 10 ngày.
Có những cháu thì là chỉ một vài động tác, các cháu làm tốt thì là các cháu đã bơi được.
Có cháu nào là chậm thì là 5 ngày đến một tuần.
Còn các cháu nào yếu, nhỏ quá thì là kết thúc khóa học.
Là 10 ngày có thể là đã bơi được rồi.
Giáo dục bơi cho học sinh tiểu học ở Hải Dương là một trong những việc làm cụ thể.
Góp phần giáo dục kỹ năng sống cho trẻ, hạn chế thấp nhất tỷ lệ trẻ bị đuối nước do không biết bơi gây nên.